Chiều nay ngày 5 tháng 5, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cùng các đại biểu Quốc hội thuộc đơn vị bầu cử số 5 thành phố Hà Nội.
Đã tiếp xúc cử tri huyện Đan Phượng trước kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Vương Đình Huệ trân trọng cảm ơn, đánh giá cao cử tri và nhân dân thủ đô.
Trong đó có huyện Đan Phượng đã chung sức, chung lòng cùng cả hệ thống chính trị thành phố.
Làm nên những kết quả tích cực đó.
Đồng chí đề nghị thời gian tới, cử tri và nhân dân trên địa bàn tiếp tục ủng hộ mạnh mẽ hơn nữa.
Cùng thành phố thực hiện đạt hiệu quả cao nhất nhiệm vụ kép vừa phòng chống dịch COVID-19.
Vừa bảo đảm các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, cùng nỗ lực phấn đấu.
Biến giấc mơ đưa huyện Đan Phượng trở thành quận tiêu biểu thành hiện thực.